Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tiến hành xác minh làm rõ lô hàng gồm 100 thùng bánh ngọt và đồ ăn nhanh các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Được vận chuyển trên chiếc xe tải chạy lùng xanh từ Hà Nội vào Bình Phước.
Trước đó, tổ công tác của công an thành phố Đồng Xoài tổ chức tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Hồ Xuân Hương, phường Tân Phú.
Đã phát hiện chiếc xe tải biển kiểm soát 29H 70485 do lái xe Nguyễn Anh Dũng, chú tỉnh Phú Thọ điều khiển.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn, tiến hành kiểm tra toàn bộ số hàng hóa trên xe gồm có hàng điện máy, thuốc tây, sữa, bánh ngọt và đồ ăn nhanh.
Riêng số bánh ngọt và đồ ăn nhanh, số lượng 100 thùng, bên ngoài in chữ Trung Quốc, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe Nguyễn Anh Dũng khai nhận toàn bộ số hàng trên xe được vận chuyển từ Hà Nội vào cho ba chủ cửa hàng tại tỉnh Bình Phước và tỉnh Bình Dương.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ.